Trì cái động tăng trưởng kinh tế. Nếu không có gói hỗ trợ này thì doanh nghiệp sức chống chịu sẽ bị giảm hơn nữa.
Và người lao động cũng sẽ có những cái sự thiệt thòi.
Và đặc biệt là cái động lực tăng trưởng kinh tế.
cũng như là cái tốc độ tăng trưởng kinh tế của chúng ta
Sẽ không đạt được mục tiêu đặt ra.
Theo kế hoạch 5 năm chúng ta đã thông qua.
Cho nên có thể nói là đây là một trong những cái gói.
Cú hích cần thiết.
Đáp ứng được cả nhu cầu thực tiễn.
Đáp ứng được cả xu hướng chung của thế giới.
Cũng như là nó thể hiện một sự cầu thị của chính phủ.
Trong vấn đề tiếp thu các ý kiến của các chuyên gia.
Và các tổ chức quốc tế trong tư vấn chính sách cho mình.
Vâng, gói hỗ trợ này thì ưu tiên phân bổ nguồn lực.
Cho các dự án có thể thực hiện và giải ngân ngay.
Đặc biệt là có thể hỗ trợ cho doanh nghiệp và người dân.
Ông có thể phân tích cụ thể hơn ạ?
Từng lĩnh vực cụ thể cũng như là các chương trình cụ thể.
Sẽ được triển khai tiếp về mặt chi tiết trong thời gian tới.
Nhưng mà trước mắt chúng ta thấy rằng là.
Chắc chắn là gói hỗ trợ này sẽ tập trung vào vấn đề là.
Tiếp tục kéo thêm những cái ưu đãi về giảm thuế.
Giảm phí, giảm các cái chi phí tiền thuê cho doanh nghiệp.
Để giúp doanh nghiệp giảm thiểu các cái chi phí đầu vào.
Và gánh nặng tài chính, các nghĩa vụ về ngân sách.
Đây là một trong những cái đáp ứng tốt nhất.
Và cũng là triển khai được ngay trong vấn đề hỗ trợ doanh nghiệp.
Thứ hai nữa là thực hiện cái việc mà.
Tiếp tục cho vay với lãi suất thấp hơn.
Và nếu mà lạm phát cao hơn thì sẽ điều chỉnh.
Để mà hỗ trợ lãi suất giảm thêm từ 0,5 đến 1%.
Tùy theo cái mức độ để từ đó giúp doanh nghiệp.
Giảm thiểu cái chi phí tiếp cận vốn.
Đây cũng là một cái hỗ trợ rất là tốt.
Để dành cho doanh nghiệp tăng cái sức chống chịu.
Và tăng cái khả năng mà tiếp tục phát triển kinh tế.
Đối với người lao động thì họ sẽ nhận thêm được.
Những cái gói hỗ trợ cần thiết.
Kể cả mặt thu nhập trực tiếp.
Cũng như là tiền vay để mà thực hiện những hoạt động.
Tái đào tạo hoặc là để cho vay trả tiền thuê nhà.
Hoặc là cho vay để mua nhà xã hội.
Với các cái chi phí thấp nhất có thể.
Rõ ràng đây là những cái hỗ trợ cực kỳ tích cực.
Và cần thiết cho cộng đồng lao động.
Bên cạnh đấy nữa là chúng ta tiếp tục thực hiện.
Những cái hoạt động về tăng vốn cho ngân hàng phát triển.
Để thực hiện cho vay theo 6 mục tiêu chính sách.
Và rõ ràng đây cũng là những cái dự án.
Có thể triển khai được ngay trong cái nội dung hoạt động.
Và trước cái nhu cầu về tăng vốn.
Cũng như là tăng cái nhu cầu vay tín dụng.
Của ngân hàng Chính sách.
Bên cạnh đấy nữa thì chính phủ sẽ tiếp tục dùng một.
Những cái khoản tiền này đó để mà tăng cái năng lực về y tế.
Kể cả y tế cơ sở cũng như mua vaccine.
Để bao phủ rộng hơn và tiêm tăng cường cho người dân.
Bên cạnh đấy nữa thì những cái chính sách.
Và những chương trình dự án để triển khai phát triển hạ tầng.
Để mà phát triển thể chế.
Kể cả phát triển chính phủ điện tử, chuyển đổi số.
Cũng là những cái mà rất cần thiết.
Có thể triển khai được ngay để hỗ trợ doanh nghiệp.
Tóm lại chúng tôi cho rằng.
Những khoản tiền này sẽ được sử dụng.
Cho những cái hoạt động đã đang.
Và sẽ tiếp tục triển khai theo cái hướng.
Là vừa phục hồi vừa tiếp tục thúc đẩy kinh tế.
Thúc đẩy tăng trưởng, thúc đẩy cơ cấu.
Để mà chúng ta có thể tăng tốc trong thời gian tới.
Và vươn kịp bám sát vào cái tốc độ tăng trưởng chung.
và cái yếu tố tăng trưởng chung
Chúng ta đã có trong thời gian qua.
Đây là chính sách bổ sung ngoài khung.
Ngân sách tài chính tiền tệ.
Mà chính phủ đã quyết định trước đó.
Và được thực hiện trong 2 năm là năm nay và năm sau.
Là chính sách bổ sung ngoài khung.
Nên là chắc chắn sẽ tiềm ẩn những rủi ro phải không ạ?
Vậy theo ông thì làm như thế nào để có thể
Đảm bảo được an toàn tài chính quốc gia.
Có hai cái rủi ro tiềm năng.
Mà các đại biểu Quốc hội.
Cũng như là người dân cũng như các chuyên gia.
Họ cũng băn khoăn và có những cái gọi là.
Cảnh báo đó là vấn đề tăng nợ công.
Đó là vấn đề lạm phát.
Nhất là lạm phát tiền tệ.
Tuy nhiên, chúng tôi cho rằng là trong bối cảnh hiện nay.
Thì cái mức độ gói hỗ trợ là cũng nằm trong cái.
Khung khổ không gian chính sách cho phép.
Của nợ công.
Chúng ta vẫn còn dưới trần cũng như là cái.
Khả năng tăng thu đó thì chúng ta vẫn có.
Do đó là cái khoản mà.
Tăng nợ công.
Thì vẫn nằm trong an toàn.
Tuy nhiên cái nguy hiểm nhất ở đây vấn đề là.
Không được làm đội.
Chi này lên.
Ví dụ hiện nay chúng ta quyết là khoảng cỡ khoảng.
ba trăm năm mươi ngàn tỷ
Nếu chúng ta không kiểm soát tốt.
Thì nó có thể đội lên tới 400.000 tỷ.
Và như vậy nó sẽ làm tăng cái gói hỗ trợ.
Nằm trong dự kiến.
Và như vậy nó sẽ gây ra cái áp lực.
Về tăng nợ công tương lai.
Đây là một trong những điều cần phải hết sức cẩn thận.
Thứ hai nữa là về kiểm soát lạm phát.
Chúng ta cũng hết sức là tránh những cái tình trạng.
Mà các cái khoản chi nó để tạo ra.
Chỉ có làm tăng cầu.
Mà không làm tăng cung.
Thì nó sẽ làm tăng cái áp lực lạm phát.
Hơn nữa chúng ta có vào và có ra trong dòng tiền.
Cũng là cách thức để kiểm soát.
Tránh cái việc mà làm tăng cái lạm phát.
Trong bối cảnh mà lạm phát chung.
Thế giới đang gia tăng.
Cũng như là lạm phát chi phí đẩy.
Từ ngoại nhập cũng đang gia tăng.
Bên cạnh đấy nữa, chúng tôi cho rằng là để mà tránh rủi ro.
Cũng cần phải hết sức tránh cái việc mà.
Gọi là làm thất thoát.
Không hiệu quả các khoản chi này.
Do đó nó làm không đạt được cái mong muốn.
Và do đó không làm hỗ trợ cái nguồn thu.
Bên cạnh đấy nữa cũng cần phải gia tăng.
Những cái khoản thu có thể.
Và chống thất thu.
Chống thất thoát ngân sách trong thời gian tới.
Để nó đảm bảo cái cân đối dòng tiền.
Đảm bảo chúng ta không bị thâm hụt quá mức.
Không bị những cái gọi là.
Phát sinh trong khoản chi.
Và cuối cùng là tăng hiệu quả.
Có các khoản chi cũng sẽ hy vọng.
Sẽ tạo ra được cái khoản thu bổ sung.
Từ sự tăng trưởng kinh tế.
Và từ những cái gọi là.
Hiệu quả cơ hội đó.
Mà chúng ta đầu tư cho trong cái gói này.
Từ đó làm tăng thu ngân sách.
Giúp giảm thiểu được những cái rủi ro.
Mà có thể xảy ra.
Chúng ta đều biết là những rủi ro.
Chắc chắn là có thể xảy ra.
Thế nhưng nguyên tắc đặt ra là.
Lợi ích thì luôn phải lớn hơn nhiều so với rủi ro.
Và chính phủ không chỉ đề ra những mục tiêu giải pháp.
Mà còn có phương án huy động nguồn lực.
Thực hiện hỗ trợ cụ thể hơn là như thế nào?
Vâng, trong cái gói này chúng ta cũng đã có.
Một cái dự kiến là huy động ít nhất là khoảng 10.000.
Tỷ. Chúng tôi tin rằng là với.
Cái tinh thần cộng đồng, với cái lịch sử.
Chúng ta đã thấy trong 2 năm qua.
Thì chắc chắn là chính sách tốt.
Và được tuyên truyền tốt thì chắc chắn là có khả năng.
Sẽ huy động được cao hơn.
Bởi vì chúng ta hy vọng là từ nay.
Cái khả năng phục hồi kinh tế.
Đứt gãy các cái chuỗi cung ứng như kiểu 2 năm qua.
Nó sẽ không còn nữa và do đó là cái năng lực.
Của doanh nghiệp, năng lực để xã hội hóa nó sẽ cao lên.
Và chính phủ đó bên cạnh.
Các cái khoản chi của mình cũng nên.
Có những chính sách hỗ trợ, sự tôn vinh.
Cũng như là chi vào những cái chỗ.
Mà để từ đó làm tăng cái chi đầu tư xã hội.
Điều này cũng có nghĩa rằng là.
Làm tăng xã hội hóa những cái gói hỗ trợ này.
Thì đấy chính là những cái hướng cụ thể.
Chúng tôi cho rằng cần phải tập trung vào để mà.
Giảm bớt có thể, nếu có thể.
Những cái khoản chi từ ngân sách.
Và tăng những khoản chi có thể từ xã hội hóa.
Và từ những cái gọi là.
Thành tựu đạt được từ cái chi.
Từ gói hỗ trợ đó.
Là cái gói hỗ trợ phục hồi kinh tế lớn nhất từ trước tới nay.
Nên được coi như là một chiếc phao cứu sinh.
Đối với nền kinh tế. Tuy nhiên nếu như mà.
Các chính sách không được quyết định đúng và trúng.
Thì sẽ xảy ra tình trạng lãng phí.
Ông có thể phân tích cụ thể hơn.
Chắc chắn là như vậy. Chủ tịch Quốc hội.
Cũng đã có một cái gọi là.
Khuyến cáo là nếu để.
Thất thoát gói hỗ trợ này thì sẽ là.
Một cái tội, một cái lỗi.
Với dân, với đất nước trong bối cảnh hiện nay.
Và đây rõ ràng là một cái chỉ đạo.
Rất là quan trọng. Vì thế.
Tất cả những biện pháp tổng thể cần thiết.
Để ngăn chặn, xử lý, phòng ngừa.
Tất cả những rủi ro và những cái thất thoát.
Có thể xảy ra là rất cần thiết.
Chúng ta đã có một loạt các hệ thống quy định pháp luật.
Liên quan tới đấu thầu, liên quan tới.
Các cái kiểm soát đầu tư công.
Và các cái chính sách về đầu tư công tư vân vân.
Đã có chúng ta phải làm tốt hơn.
Đặc biệt trong vấn đề rà soát.
Rồi nhận diện bắt lỗi các cái vi phạm.
Và đưa ra các chế tài thậm chí là.
Tăng tình tiết tăng nặng.
Để mà gia tăng những cái răn đe.
Cảnh báo những cái trường hợp mà.
Vi phạm đặc biệt là trong cái cơ chế chính sách.
Xin cho cũng như là trong cái hoạt động.
Đấu giá đấu thầu mà không.
Không gọi là không thực chất.
Tất cả những đó là phải được ngăn chặn.
Thứ hai nữa là phải công khai và minh bạch.
Cụ thể hóa các quy trình, các tiêu chí.
Cho các đối tượng, các dự án nằm trong.
Chương trình hỗ trợ này để tất cả nó trở nên.
Minh bạch và nó giảm thiểu cái tình trạng.
Xin cho theo kiểu gọi là lợi ích nhóm.
Theo kiểu vận động sân sau và lại quả.
Vân vân, để nó gia tăng những cái tiêu cực.
Trong cái hoạt động mà chi tiêu này.
Cái thứ ba nữa là chúng tôi cho rằng.
Rất quan trọng ở đây là gia tăng các hoạt động.
Thanh tra kiểm tra chế tài từ các cơ quan chức năng.
Từ báo chí, từ người dân.
Cũng như từ phản biện khoa học.
Và đặc biệt là.
Cần có những cái đánh giá kịp thời.
Ví dụ sau 6 tháng, ví dụ sau một năm.
Bởi vì đây là chương trình kéo dài 2 năm, không thể đến cuối cùng.
Chúng ta mới tổng kết mà chúng ta cần phải được.
Định kỳ ít nhất là nửa năm.
Đánh giá tổng kết xử lý.
Để mà tiếp tục nhận diện và điều chỉnh.
Sao cho nó hiệu quả nhất.
Và với tinh thần đấy thì chúng tôi cho rằng là.
Sự vào cuộc từ cấp cao nhất.
Là rất quan trọng. Những cái trường hợp.
Vi phạm cần phải được đưa vào trong.
Cái diện mà ban chỉ đạo chống tham nhũng trung ương.
Theo dõi để từ đó tạo sức răn đe lớn.
Ngay từ bây giờ chứ không phải khi xảy ra.
Chúng ta mới đuổi theo để xử lý với tất cả những.
Biện pháp đó và với cái tinh thần chống dịch như chống giặc.
Và thực hiện những biện pháp nghiêm.
Trong thời chiến chúng tôi tin rằng là.
Gói này sẽ được sử dụng tốt. Tất nhiên.
Phải nâng cao cái năng lực trách nhiệm.
Và thông tin cũng như trách nhiệm.
Trình từ phía những cơ quan chức năng.
Đặc biệt là Bộ Kế hoạch Đầu tư cũng như Bộ Tài chính.
Là các quan chức năng, các cấp chính quyền địa phương.
Trong vấn đề giám sát, kiểm soát các cái dòng tiền này.
Vâng, giám sát chặt chẽ để chống tiêu cực.
Chắc chắn sẽ là một vấn đề rất là quan trọng đúng không ạ?
Cảm ơn ông về cuộc trao đổi vừa rồi.